Hà Nội hiện có đến 2,5 triệu xe máy sử dụng trên 20 năm.
Trong đó nhiều xe máy cũ nát không đáp ứng được tiêu chuẩn khí thải.
Ảnh hưởng tới môi trường.
Trước thực trạng trên, Hà Nội vừa có đề xuất sẽ hỗ trợ người dân đổi xe máy cũ lấy xe máy mới.
Từ tháng 9 tới tháng 12 năm nay.
Chủ xe máy cũ có thể được hỗ trợ đổi xe mới nếu xe quá cũ, không đạt tiêu chuẩn khí thải ra môi trường.